Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống của lực lượng Cảnh sát Nhân dân Việt Nam, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi thư chúc mừng lực lượng Cảnh sát Nhân dân Việt Nam, bày tỏ tin tưởng rằng phát huy truyền thống 60 năm anh hùng đầy tự hào, lực lượng Cảnh sát Nhân dân sẽ tiếp tục lập được nhiều chiến công mới, to lớn hơn nữa, đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc thân yêu của chúng ta, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để phát triển đất nước ta ngày càng phồn vinh, nhân dân ta ngày càng hạnh phúc. Vâng, trong những ngày này thì trên mạng xã hội cũng như nhiều.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Rất nhiều những chiến công thành tích xuất sắc của biết bao thế hệ cảnh sát nhân dân đã hy sinh quên mình. Xin được chúc mừng ngày truyền thống lực lượng cảnh sát.
Trong cuộc chiến với các loại tội phạm, các chiến sĩ cảnh sát nhân dân đã không quản ngại hiểm nguy, gian khó để có được sự bình yên như ngày hôm nay. Xin được cảm ơn và gửi lời chúc mừng.
Trong những ngày qua, có rất nhiều hình ảnh đẹp về người chiến sĩ cảnh sát nhân dân đã được nhiều cư dân mạng chia sẻ. Là lực lượng cảnh sát giao thông dầm mưa dãi nắng.
Là các chiến sĩ trên mặt trận đấu tranh phòng chống ma túy, hình sự, là những người lính sẵn sàng lao vào biển lửa, nơi hiểm nguy nhất để cứu tính mạng tài sản của người dân.
Đó còn là những vụ án hiểm nguy, phức tạp. Trong những vụ việc, vụ án đó đã sáng lên những tấm gương người chiến sĩ cảnh sát nhân dân dũng cảm, tận tụy vì nhân dân, vì công việc.
Thấm nhuần sâu sắc và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân, cảnh sát nhân dân luôn dũng cảm chiến đấu, sẵn sàng hy sinh, thức cho dân ngủ.
Gác cho dân vui chơi, lấy niềm vui hạnh phúc của nhân dân làm niềm vui lẽ sống của mình.
Bộ Công an cho biết tỷ lệ điều tra khám phá các loại án hình sự đạt trên 75%, án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt trên 90% đã minh chứng rõ nét những việc làm cụ thể của lực lượng cảnh sát nhân dân Việt Nam.
Trong 60 năm, một chặng đường vẻ vang nhưng cũng đầy gian nan, đã có hàng nghìn cán bộ chiến sĩ cảnh sát nhân dân đã anh dũng hy sinh hoặc bị thương.
Mất một phần xương máu của mình để bảo vệ nhân dân.
Ngay cả khi đất nước hòa bình, bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân, máu đào của cán bộ chiến sĩ cảnh sát nhân dân vẫn đang đổ xuống.
Đã có rất nhiều những tấm gương hy sinh để lại biết bao sự xúc động đối với mỗi cư dân mạng khi chia sẻ.
Xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân vững mạnh từ cơ sở, tinh nhuệ, chính quy hiện đại là những yêu cầu đang được đặt ra và cũng là những kỳ vọng mong muốn từ mỗi cư dân mạng.
Tô thắm thêm hình ảnh cao đẹp của người cảnh sát nhân dân, bản lĩnh, dũng cảm, nhân văn như Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nói.
Cần có trái tim nóng, cái đầu lạnh, đôi chân vững chắc, có bàn tay sạch và biết trọng danh dự, vì danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất.
Lực lượng cảnh sát nhân dân tiên phong, gương mẫu trong thực hiện chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Cần chú trọng đào tạo, bồi dưỡng cán bộ chiến sĩ cảnh sát nhân dân đáp ứng yêu cầu làm việc trong môi trường quốc tế.
Góp phần tô thắm thêm hình ảnh cao đẹp của Công an Nhân dân Việt Nam trong lòng bạn bè.